Thưa quý vị và các bạn, thời gian qua, truyền hình nhân dân đã liên tục phản ánh.
Việc xây dựng không phép quy mô lớn và sử dụng đất công không đúng mục đích.
Tại dự án khu phức hợp thương mại dịch vụ và căn hộ cao cấp.
Tại phường Tân Tiến, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Hôm nay ngày 22 tháng 10, Thanh tra Chính phủ đã thu thập thông tin.
Về những sai phạm tại dự án này.
Đồng thời, Chủ tịch Ubnd phường Tân Tiến đã ban hành kế hoạch.
Cưỡng chế công trình xây dựng không phép.
Theo đó, đoàn thanh tra chính phủ đã thanh tra công tác phòng chống tham nhũng.
Quản lý đất đai, đầu tư xây dựng tại Đồng Nai.
Cũng như tiến hành thu thập thông tin về dự án này.
Trong đó có vấn đề xây dựng không phép quy mô lớn.
Và sử dụng hơn 23 m hai đất công không mục đích.
Ubnd phường Tân Tiến cũng đã ban hành kế hoạch cưỡng chế công trình xây dựng không phép.
Trong đó đề nghị Ủy ban nhân dân thành phố Biên Hòa hỗ trợ tạm ứng kinh phí gần 1 tỷ đồng.
Để tổ chức cưỡng chế, dự kiến từ ngày 28 tháng 10 đến ngày 6 tháng 11.
Được biết, sau khi nhận được kế hoạch cưỡng chế của Ủy ban Nhân dân phường Tân Tiến.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Biên Hòa vẫn đang xem xét chưa phê duyệt.
Đồng thời đang đợi các cơ quan liên quan của tỉnh Đồng Nai.
Thống nhất phương án xử lý vi phạm đối với các công trình này.